Tập trung nâng cấp, củng cố chất lượng hoạt động của các hợp tác xã, tổ hợp tác.
Thông qua việc đa dạng hóa dịch vụ sản phẩm và gắn kết từ khâu sản xuất.
Đến tiêu thụ sản phẩm, đảm bảo đầu ra cho thành viên.
Trong thời gian qua, huyện chỉ đạo các xã thị trấn tập trung phát triển kinh tế tập thể.
Rà soát lại các tổ hợp tác để mà nâng cấp lên thành hợp tác xã.
Các cái hợp tác xã được hỗ trợ của dự án VinSat rồi dự án lúa đặc sản.
Chuyển giao ứng dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất như là cái quy trình 3 giảm 3 tăng 1.
Giảm đã giúp cho cái thành viên hợp tác xã giảm được cái chi phí sản xuất 3 đến 4 triệu đồng trên hecta.
Mặc dù thì các cái hợp tác xã trên địa bàn huyện là.